Tại Tuyên Quang, nằm trong khuôn khổ chương trình hành trình quân đội chung tay vì người nghèo do Bộ Quốc phòng phát động.
Chương trình khám phát thuốc miễn phí cho hơn 600 người nghèo là các đối tượng chính sách của 5 xã thuộc khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Do Bệnh viện Quân y 109, Cục Hậu cần Quân khu 2 thực hiện đã diễn ra trong 2 ngày từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 11.
Hoạt động khám phát thuốc miễn phí cho người nghèo đã thực sự là hành động thiết thực.
Chung tay giúp đỡ các đối tượng chính sách ở các vùng khó khăn.
Thông qua hoạt động này, các bác sĩ tại các đơn vị có thể nắm được tình trạng sức khỏe, tình hình dịch bệnh của đồng bào địa phương.
Từ đó đề xuất với cấp ủy chính quyền và y tế địa phương để có các biện pháp dự phòng.